Phong, nguyên Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh. Phát biểu tại cuộc họp ra mắt Ban chỉ đạo và thông qua kế hoạch triển khai đề án Công an Nhân dân Việt Nam tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc đề án 05 giai đoạn 2020-2025 và những năm tiếp theo, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo đề án, khẳng định lực lượng Công an Nhân dân sẵn sàng nguồn nhân lực tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc. Cuộc họp được tổ chức vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Trong giai đoạn 2014-2020, lực lượng công an nhân dân đã triển khai thực hiện có hiệu quả đề án 05 và đã đạt được nhiều kết quả khả quan.
Tuy nhiên, bối cảnh thế giới hiện nay đã có nhiều biến động, môi trường an ninh toàn cầu diễn biến ngày càng phức tạp, làm gia tăng tính chất và quy mô của những thách thức mà hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc phải đối mặt.
Điều này đặt ra các yêu cầu mới về xây dựng mô hình tổ chức, lực lượng chuyên trách của Công an Nhân dân trước khi tham gia các hoạt động này.
Trên cơ sở những kết quả đã đạt được, trong 5 năm tới, Thứ trưởng Bùi Văn Nam đặc biệt nhấn mạnh cần xác định rõ và tập trung vào mục tiêu đột phá, tiếp tục làm tốt nhiệm vụ, nắm rõ kế hoạch triển khai hoạt động của Liên Hợp Quốc trong những năm tới.
Nghiên cứu hoàn thiện đầy đủ mọi cơ sở pháp lý, lựa chọn cán bộ chiến sĩ đủ phẩm chất chính trị, trình độ, ngoại ngữ, sức khỏe và ý thức tổ chức kỷ luật tốt, sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ quốc tế khi có yêu cầu.
Bên cạnh đó, xác định vị trí chức danh, cơ chế chính sách cho cán bộ chiến sĩ trước, trong và sau khi thực hiện nhiệm vụ, đảm bảo trang thiết bị, phương tiện, điều kiện làm việc tốt nhất cho cán bộ chiến sĩ.
Thành lập văn phòng thường trực có nhiệm vụ tham mưu giúp Bộ Công an, Ban chỉ đạo, điều hành, điều phối toàn bộ các hoạt động liên quan đến công an nhân dân tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Tập trung hoàn thiện, bổ sung các văn bản với lộ trình cụ thể, phối hợp với các bộ, cơ quan chức năng xây dựng đề xuất sớm trình Chính phủ, báo cáo Quốc hội.
Ngày 29 tháng 6, đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, chủ trì lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ tại Công an tỉnh Thái Nguyên.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc nghỉ công tác chờ đủ tuổi nghỉ chờ hưu đối với đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Như Tuấn, Giám đốc Công an tỉnh Thái Nguyên và quyết định điều động bổ nhiệm đồng chí Đại tá Bùi Đức Hải, Phó Giám đốc Công an tỉnh Thái Bình, giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Thái Nguyên.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã chúc mừng Thiếu tướng Nguyễn Như Tuấn trên cương vị Giám đốc Công an tỉnh Thái Nguyên đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao. Sự cống hiến, đóng góp của đồng chí đã góp phần đảm bảo an ninh chính trị, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương. Đề nghị.
tại buổi lễ thứ trưởng nguyễn văn thành đã chúc mừng thiếu tướng nguyễn như tuấn trên cương vị giám đốc công an tỉnh thái nguyên đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao sự công hiến đóng góp của đồng chí đã góp phần đảm bảo an ninh chính trị giữ gìn trật tự an toàn xã hội góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương

Tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động Đại tá Dương Văn Tính, Giám đốc Công an tỉnh Bắc Kạn, giữ chức vụ Cục trưởng Cục Công nghệ Thông tin Bộ Công an và công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động Đại tá Hà Văn Tuyên, Giám đốc Công an tỉnh Lai Châu, giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Bắc Kạn. Hai quyết định này có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2020. Phát biểu.
Tại buổi lễ, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã chúc mừng và giao nhiệm vụ cho hai đồng chí vừa được Bộ trưởng Bộ Công an điều động đến đơn vị mới. Đề nghị ở vị trí công tác mới, hai đồng chí cần phải phát huy năng lực sở trường công tác, tập trung lãnh đạo chỉ đạo đơn vị, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Trước đó vào chiều qua tại Hà Nội, Bộ Công an đã công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động Đại tá Dương Văn Tính, Giám đốc Công an tỉnh Bắc Kạn, giữ chức vụ Cục trưởng Cục Công nghệ Thông tin, Bộ Công an. Sáng nay, Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an, dự và chỉ đạo tại hội nghị điển hình.